Lấy lời khai một số nhân chứng để điều tra truy bắt nhóm đối tượng dùng dao và côn chém người gây thương tích tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 20 phút tối qua, một nhóm đối tượng gồm 4 nam và một nữ đèo nhau trên hai xe máy vào hẻm 4.
Khu phố 9 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, mang theo dao và côn ba khúc.
Tại đây nhóm đối tượng đã lao vào chém và đánh anh Nguyễn Văn Sự, trú tại khu phố 9 phường Tân Phong.
Thấy anh trai bị đánh, Nguyễn Văn Tài, 43 tuổi, là em trai anh Sự ở gần đó đã lao ra can ngăn.
Thì bị các đối tượng lao tới đánh và chém tới tấp vào người.
Hậu quả hai anh em bị đánh và chém gục ngay tại hẻm 4, riêng anh Tài bị chém gục bất tỉnh.
Ngay sau đó các đối tượng đã lên xe tẩu thoát, hai anh em bị chém.
Sau đó đã được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương rất nặng.
Hiện lực lượng công an đang xác minh và truy bắt các đối tượng.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với tài xế xe khách số tiền là 7,5 triệu đồng, đồng thời tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Trước đó vào lúc 20 h 22 phút ngày 1 tháng 8, tại km 890 900 trên đường quốc lộ 14, tài xế Lê Thanh Tâm 41 tuổi quê Đắk Lắk điều khiển ô tô khách giường nằm biển số.
47B 985 lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông.
Khi đi đến đoạn 890 cộng 900, do phóng nhanh vượt ẩu, trong lúc vượt thì gặp một xe ô tô khách biển số 69B 00650 đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Không còn cách nào, tài xế xe khách đã liều mình chen ép một xe đầu kéo container mang biển số 60C 21369 do tài xế Nguyễn Văn Thông 30 tuổi trú tỉnh Đồng Nai điều khiển cùng chiều, dẫn đến va chạm xảy ra.
Hậu quả, xe đầu kéo container bị ép xuống vệ đường, thùng xe phía sau bị lật.
Xe khách do Tâm điều khiển đâm đổ cột mốc rồi lao xuống vệ đường.
Còn chiếc xe khách biển số 69B 00650 cũng bị tông hư hỏng. Rất may là vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Bước vào tháng cao điểm về an toàn giao thông, thế nhưng hàng loạt các vi phạm như chở quá số người quy định, lấn làn, chạy quá tốc độ, vi phạm về tiêu chuẩn phương tiện hay là người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Sử dụng chất gây nghiện được lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Lạng Sơn phát hiện xử lý.
Đặc biệt khi đây là địa bàn với nhiều tuyến quốc lộ trọng điểm cùng với nhiều cửa khẩu, lưu lượng phương tiện qua lại rất lớn, có thể tới hàng nghìn lượt mỗi ngày, thế nên nguy cơ mất an toàn giao thông vẫn luôn tiềm ẩn.
Chính vì vậy, công tác phòng ngừa tai nạn giao thông luôn được lực lượng cảnh sát giao thông chú trọng. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Xe container chạy đường dài, chở hàng hóa nặng. Tuy nhiên, lốp xe lại không đảm bảo an toàn như thế này.
Với đặc thù là đèo dốc quanh co như địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thì điều này sẽ rất nguy hiểm. Tuy nhiên khi được hỏi, lái xe biết là nguy hiểm nhưng vẫn cố tình tham gia giao thông. Nó bị nổ cái nóng luôn, nổ cái vỏ.
Còn đây là buổi kiểm tra nồng độ cồn. Rất nhiều trường hợp vi phạm được lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện, xử lý.
Tuy nhiên vẫn có những hành vi chống đối như thế này, hay đưa ra những lý do để không bị xử phạt.

lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh lạng sơn đã tổ chức hai sáu trăm hai mươi tám ca tuần tra kiểm soát

Toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Lạng Sơn.
trong đó chú trọng về lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh lạng sơn
Trong đó chú trọng về kiểm tra nồng độ cồn, chất gây nghiện đối với các lái xe.
Riêng trong cái kế hoạch xử lý về ma túy thì chúng tôi đã phát hiện xử lý 11 trường hợp mà lái xe ô tô dương tính ma túy.
Trong đó kết hợp kiểm tra vi phạm nồng độ cồn thì có 56 trường hợp.
Trong quá trình triển khai thực hiện, chúng tôi cũng đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là các lực lượng phối hợp là phải xử lý cương quyết các trường hợp mà không chấp hành.
Đặc biệt là các trường hợp có biểu hiện chống đối để kịp thời răn đe và đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Có thể thấy tai nạn giao thông vẫn là thảm họa của toàn xã hội.
Vì vậy mỗi người dân khi tham gia giao thông hãy tự nâng cao ý thức trách nhiệm của mình.
Những khẩu hiệu đã uống rượu bia không lái xe, phía trước tay lái là cuộc sống.
Nhanh một phút, chậm cả đời. An toàn là bạn, tai nạn là thù.
Luôn nhắc nhở chúng ta phải có ý thức, trách nhiệm để bảo vệ chính mình và cho những người xung quanh.
Hại rất nặng nề. Tính đến nay, mưa lũ đã làm 6 người chết, 9 người mất tích và khoảng 15.000 ngôi nhà bị ngập. Cụ thể, mưa lũ đã làm chết 4 người ở Hà Tĩnh, 1 người ở Quảng Bình, 1 người ở Thừa Thiên Huế, 15.281 nhà ở các tỉnh miền Trung bị ngập, trong đó Quảng Bình 8.308 căn.
Hà Tĩnh 5.473 căn, Quảng Trị 1.456 căn, gần 3.800 hộ ở Quảng Bình, Quảng Trị phải sơ tán tại chỗ.
Ngoài ra mưa lũ cũng khiến gần 13.000 hecta lúa bị ngập.
Điểm trường ở các tỉnh nói trên không tổ chức khai giảng năm học mới được.
Riêng tại Quảng Trị, mực nước sông Sepol xuống thấp nên nhiều vùng ở miền núi đã hết ngập.
Các ngầm tràn khe suối bị nước dâng chia cắt đã cơ bản thông tuyến.
Hiện lũ trên các sông ở tỉnh này đang xuống chậm, mực nước các sông như Bến Hải, Thạch Hãn, Ô Lâu ở mức dưới báo động 1, 2.
Sau khi nước lũ rút, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã khẩn trương cử các đoàn công tác về địa bàn sung yếu khắc phục hậu quả.
Ra soát kiểm tra phương án sơ tán dân khu vực có nguy cơ lũ quét sạt lở.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Cùng đoàn công tác đã đến tìm hiểu, nắm bắt tình hình mưa lũ ở hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Nhằm triển khai các biện pháp hỗ trợ khẩn cấp người dân khắc phục khó khăn, sớm ổn định đời sống.
Mặc dù mưa đã ngớt nhưng vẫn còn gần 7.000 hộ dân ở tỉnh Quảng Bình bị ngập lụt và chia cắt.
Nhiều xã bản tại huyện miền núi Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch bị nước lũ chia cắt.
Đặc biệt là tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, được xem là rốn lũ, có hơn 400 ngôi nhà bị ngập sâu.
Chính quyền địa phương các cấp đã tổ chức các đợt cứu trợ nhu yếu phẩm khẩn cấp đến các vùng bị chia cắt, ngập sâu trong nước.
Tuy nhiên, nhu cầu về nguồn lương thực trong thời điểm này của người dân vùng lũ là rất lớn, rất cần đến sự chia sẻ của cộng đồng.
Tại buổi thị sát, Bộ trưởng Trần Hồng Hà chia sẻ những khó khăn vất vả với bà con nhân dân vùng lũ.
Sau khi thị sát tình hình, Bộ trưởng Trần Hồng Hà giao các đơn vị liên quan thuộc bộ, đặc biệt là Tổng cục Môi trường, Quỹ bảo vệ môi trường.
Nắm bắt kỹ tình hình, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình, Sở Tài nguyên và Môi trường Quảng Bình đưa ra các phương án tốt nhất để hỗ trợ giúp người dân sau lũ.
Bộ trưởng đặc biệt lưu ý vấn đề vệ sinh môi trường, đảm bảo nguồn nước sinh hoạt cho bà con trong và sau lũ.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục đi thị sát vùng lũ tại tỉnh Hà Tĩnh. Hoa Trí xin.
Trường quay Hà Nội xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Ngày 6 tháng 9, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tiêu hủy hàng lậu, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, thu giữ từ những vụ việc vi phạm đã bị xử lý trong năm 2019. Trong đợt này, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành tiêu hủy gần 9.800 chai bia nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ.
Đây là loại bia được sản xuất tại Mỹ, Ireland, hiệu Guinness, Blue Moon, Bud Light.
Trước đó, ngày 14 tháng 3 năm 2019, đội quản lý thị trường 26 phối hợp cùng phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hcm kiểm tra kho hàng.
Tại địa chỉ C11/36B đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh, phát hiện số bia nhập lậu trên, lập biên bản thu giữ tang vật, xử phạt số tiền 180 triệu đồng.
Cùng ngày, Cục Quản lý thị trường tiến hành bàn giao 10 container loại 40 feet chứa hàng hóa nhập lậu cho Cục thi hành án xử lý.
Hàng hóa trong container là hàng bách hóa tổng hợp, không có hóa đơn chứng từ, có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Đây là tang vật cơ quan chức năng kiểm tra bắt giữ vào năm 2013 đã bị Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử, nay bàn giao cho Cục thi hành án.
Thưa quý vị, năm học mới 2019-2020 được xem là năm học bản lề cho việc thực hiện.
Chương trình giáo dục phổ thông mới.
Ngành giáo dục và đào tạo tp hcm đã có sự chuẩn bị gì để thực hiện chương trình mới một cách hiệu quả?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Năm học mới 2019-2020 được xem là năm học bản lề, tạo tiền đề để thực hiện hiệu quả.
Cho chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ chính thức áp dụng vào năm học 2020-2021 đối với lớp 1.
Chương trình mới với sách giáo khoa mới chuyển từ nền giáo dục nặng về kiến thức.
Sang định hướng phát triển cho học sinh biết vận dụng kiến thức vào thực tiễn.
Ngay trong năm học này, nhiều trường tiểu học trên địa bàn tp hcm đã chủ động xây dựng kế hoạch dạy học.
Để giáo viên thực hiện hiệu quả chương trình mới.
Năm học này là bắt đầu thực hiện theo cái lộ trình tiên tiến hiện đại, cho nên là nhà trường thúc đẩy mạnh vào cái lĩnh vực công nghệ thông tin, nên bồi dưỡng cho giáo viên rất nhiều về cái.
cho nên nhà trường thúc đẩy mạnh vào lĩnh vực công nghệ thông tin
Thiết để giáo viên có thể là đón đầu được những cái yêu cầu mới, hàng loạt cái chuyên đề.

hàng loạt chuyên đề ra đời đều có cụm tâm
Một trong những nội dung quan trọng trong việc chuẩn bị thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đó là tăng cường các điều kiện cơ sở vật chất.
Để có thể tổ chức dạy học hai buổi một ngày.
Và việc tập huấn đội ngũ quản lý giáo viên là vấn đề cốt lõi.
Góp phần thực hiện hiệu quả cho chương trình mới.
Tất cả các cái quận huyện, các cái sở ngành cũng tập trung hết sức.
Chuẩn bị cho cái việc quan trọng là cái cơ sở vật chất.
Đảm bảo năm học 2020 2021, tất cả các em học sinh tiểu học.
Ở lớp 1 phải được học 2 buổi ngày.
Còn đây là một cái áp lực rất lớn cho thành phố.
Hiện nay thì toàn cái cấp tiểu học chúng ta đạt được 71.
Học sinh học 2 buổi ngày.
Tuy nhiên phải dành ưu tiên đầu cho khối 1 sang năm.
Tức là khi chương trình mới triển khai thì buộc tất cả các học sinh.
Phải được học 2 buổi ngày.
Và đội ngũ giáo viên thì theo kế hoạch chỉ đạo của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì từ đây cho đến tháng 12 năm 2019 thì sở sẽ tổ chức phối hợp.
Với các trường sư phạm trên địa bàn thành phố.
Đại học Sư phạm hay Đại học Sài Gòn.
Để chúng ta tổ chức bồi dưỡng tập huấn giáo viên theo cái kế hoạch.
Có thể nói, năm học mới 2019-2020.
Là năm học giao thời giữa cái cũ và cái mới.
Vì vậy, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm chỉ đạo các đơn vị.
Sử dụng hiệu quả cơ sở vật chất, thiết bị dạy học hiện có.
Trên cơ sở đó xây dựng kế hoạch đầu tư cơ sở vật chất.
Mua sắm bổ sung, tự làm, sưu tầm, bảo quản.
Và sử dụng thiết bị phục vụ dạy học và lựa chọn sách giáo khoa.
Để thực hiện chương trình giáo dục phổ thông.
Bắt đầu từ năm học 2020-2021 đảm bảo thiết thực hiệu quả.
Thưa quý vị, làng bè nổi trên sông Châu Đốc thuộc tỉnh An Giang.
Là làng bè nuôi cá nước ngọt được hình thành từ những năm 60 của thế kỷ trước.
Mới đầu chỉ vài chục lồng tre, rọ cá, rồi tới bè gỗ.
Và cuối cùng là bỏ bè lên ao đầm ven sông.
Dần dần theo thời gian hình thành nên cả một làng chài nuôi cá bè.
Mỗi chiếc bè như một căn hộ kết nối trải dài dọc hai bên bờ sông Hậu.
Tại đây các gia đình thường gắn kết các lồng bè.
Thành hệ thống các mảng bè lớn vừa giúp nhau.
Công việc chăm sóc cá hàng ngày lại vừa giảm bớt khả năng mất an toàn khi có mưa to gió lớn.
Bên cạnh đó, để việc nuôi cá đạt được hiệu quả cao.
Người dân nơi đây cũng phải tự học hỏi thêm kinh nghiệm.
Từ cách lựa chọn giống, cách cho ăn đến bố trí lòng cá sao cho phù hợp.
Lúc mình mới bắt con giống về thì nó nhỏ lắm.
Nó khoảng cỡ 30-40 con ký.
Mình mới về thả vô đây là một ngày mình chỉ cho ăn nó khoảng 3-4 kg loại thức ăn này thôi.
Con nước nổi này á là cái con cá cái nước nó mát.
Cái oxy nó có đầy đủ là mình cho ăn giờ nào cũng được hết.
Khi mà cái con nước đứng á, nó không có oxy á, thì con cá nó bị chết, nó hao, nó không có tiêu hóa được.
Nuôi cái dèo cái lồng này á là nó mát hơn là cái bè.
Tại vì cái bè là lúc mà trước ta đóng đó là toàn bộ là vách ván không à.
Cái độ mát của nước nó không có bằng cái lòng dèo này.
Thay vì tốn hàng chục đến hàng trăm triệu đồng để có một mảnh đất cất nhà.
Thì người dân nơi đây lại đóng bè neo đậu dưới sông.
Vừa chăm sóc cá, vừa chẳng lo sơ tán khi mùa nước nổi.
Cuộc sống trên làng bè đã trải qua nhiều thế hệ.
Nhà ít thì một hoặc hai bè, nhà nhiều lên đến cả chục bè.
Với mỗi bè sẽ nuôi một loại cá khác nhau, vì thế nên nguồn thức ăn cho chúng cũng khác nhau.
Từ thức ăn công nghiệp cho đến thức ăn tự chế biến từ các loại cá tạp, khoai lang.
Lò nãy nó chụm bằng chấu mà chín rồi xong ở đầu nghe.
Đầu là cho nó nguội, nguội xong bắt đầu mới cho ra cái ống truyền nữa đó, như nãy đó rồi cho cá ăn.
Cách ngày nấu ngày.
Đây nuôi cá ở dưới bè luôn, ở dưới này luôn.
Trên mình sống ở dưới nuôi cá.
Nuôi là cá he với cá bụng.
Cái bè lớn cũng như cái bè 88 là ra cỡ cả trăm tấn.
Nghề nuôi cá bè cũng như con nước, khi lớn khi ròng, rủi may không lường hết được.
Dẫu vậy nhưng cá vẫn mang lại nguồn thu nhập chính.
Nên những người dân nơi đây vẫn gắn bó lâu dài với cuộc sống nhà bè sông nước.
Dẫu vậy, nhưng cá vẫn mang lại nguồn thu nhập chính.
Nên những người dân nơi đây vẫn gắn bó lâu dài với cuộc sống nhà bè sông nước.
Không chỉ đơn thuần là làng nghề, làng cá bè Châu Đốc.
Còn mang nhiều nét độc đáo trong sinh hoạt văn hóa của người dân Nam Bộ.
Thu hút du khách trong và ngoài nước mỗi khi có dịp ghé thăm vùng đất An Giang.
Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đồng chí Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng đồng chí Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp của đồng chí đại sứ.
Góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt.
Sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, những năm qua, việc hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào luôn được duy trì, củng cố, phát triển cả về bề rộng và chiều sâu.
Nhất là trong phối hợp trao đổi về tình hình liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, Đại sứ Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn.
Sẽ tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa hai quốc gia Việt Nam Lào nói chung.
Giữa lực lượng công an hai nước nói riêng nhằm thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Mà Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đề ra.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn tin tưởng.
Thời gian tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào sẽ không ngừng phát triển.
Đạt được nhiều thành công trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đại sứ Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn khẳng định, trên cương vị công tác mới.
Sẽ nỗ lực hết sức mình để đóng góp vào việc củng cố và phát triển hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Tinh thần đoàn kết đặc biệt giữa hai nước Việt Nam, Lào.
Sau một tháng triển khai kế hoạch cao điểm tổng kiểm soát phương tiện đối với xe ô tô chở khách.
Ô tô vận tải, container và xe mô tô, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã tổng kiểm soát gần 750.000 phương tiện.
Phát hiện lập biên bản xử lý gần 380.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 235 tỷ đồng.
Đây là thông tin được Cục Cảnh sát Giao thông đưa ra tại hội nghị sơ kết kế hoạch đợt tổng kiểm soát xe ô tô khách.
Container và xe mô tô vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Nhiều địa phương đạt hiệu quả xử lý vi phạm cao, trong đó có Hà Nội, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vĩnh Phúc, Nghệ An, Thanh Hóa.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn phát hiện 440 vụ phạm pháp hình sự, kinh tế và các vi phạm khác, bắt giữ 360 đối tượng có dấu hiệu tội phạm.
Trong đó, 134 vụ buôn lậu và gian lận thương mại, 69 vụ tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, 47 vụ vận chuyển thực phẩm không đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vụ việc phát hiện thông qua công tác đăng ký phương tiện.
Vật chứng thu giữ là 102 bánh heroin, trên 5.000 viên ma túy tổng hợp, gần 9 kg ma túy đá, 6,4 tấn đường và một số vật chứng khác.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện xử lý 160 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Việc kiểm soát nồng độ cồn được đánh giá cao với gần 15 trường hợp vi phạm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả mà lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được trong đợt tổng kiểm soát.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh cần có biện pháp xử lý nghiêm hành vi sử dụng giấy phép lái xe giả, lạng lách đánh võng, các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng trên các tuyến giao thông, đổi mới phương thức tuần tra kiểm soát, có biện pháp bảo vệ đến sức khỏe, tính mạng cho cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Ghi nhận kết quả đã đạt được, Bộ Công an đã trao 30 bằng khen và nhiều giấy khen cho tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô khách, container và xe mô tô.
Vào sáng nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 tháng triển khai kế hoạch 179 của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự tại địa bàn 5 tỉnh Tây Nguyên.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại năm tỉnh Tây Nguyên, từ ngày 15 tháng 5 năm 2019 đến ngày 14 tháng 8 năm 2019 đã xảy ra 994 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó tội phạm hoạt động có tổ chức, có sự câu kết với nhau giữa các vùng miền để hình thành các băng nhóm hoạt động phạm tội.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen diễn biến phức tạp, có xu hướng lan đến các vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Dẫn đến nhiều người vay không có khả năng trả nợ, phải bán nhà, bán rẫy, thậm chí bỏ trốn khỏi địa phương hoặc vượt biên trốn nợ.
Sau 3 tháng triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác có trọng tâm, trọng điểm, công tác phòng chống tội phạm hình sự đạt nhiều kết quả tích cực.
Phạm pháp hình sự giảm 0,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Hầu hết các loại án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đều được điều tra làm rõ.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự vượt chỉ tiêu đề ra, thực hiện tốt việc chấp hành pháp luật trong hoạt động điều tra tố tụng, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Tình hình an ninh trật tự tại năm tỉnh Tây Nguyên trong 3 tháng qua ổn định và được đảm bảo.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ ra một số điểm cần lưu ý với các đơn vị, nhấn mạnh về tình hình tội phạm lợi dụng công nghệ thông tin.
Tăng cường hơn nữa công tác giám sát, chú trọng việc bồi dưỡng, nâng cao nghiệp vụ với đội ngũ công an từ tỉnh về huyện, huyện về cơ sở để đảm bảo lực lượng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Theo quyết tâm xây dựng đề án của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tại Hà Nội, sáng nay Học viện An ninh Nhân dân tổ chức lễ bế giảng khóa D47 đào tạo đại học hệ chính quy niên khóa 2000.
Đây là khóa học thực hiện các chuẩn đầu ra.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an và Học viện An ninh Nhân dân nhằm đáp ứng được yêu cầu của sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Trong suốt quá trình học tập, các học viên đã tích cực đổi mới phương pháp học tập theo hệ thống tín chỉ để đạt các chuẩn đầu ra theo từng ngành.
Chuyên ngành về kỹ năng, thái độ và các chuẩn khác như đạt trình độ ngoại ngữ bậc 3 trên 6, khung năng lực ngoại ngữ Việt Nam tương đương.
Riêng trình độ ngoại ngữ tiếng Anh, học viện đã mời công ty quốc tế IIG của Hoa Kỳ sát hạch trình độ ngoại ngữ đầu ra, đảm bảo chất lượng, khách quan.
Cùng với đó, các học viên còn được trang bị các kỹ năng nghề nghiệp và các kỹ năng mềm như kỹ năng làm việc nhóm, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng thuyết trình, kỹ năng vận động quần chúng.
Tham gia các hoạt động ngoại khóa, thực hành chính trị xã hội tại các địa phương để có điều kiện tiếp cận thực tế sinh động của công tác chiến đấu.
Và bước đầu vận dụng các kiến thức đã học vào thực tiễn công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Kết thúc khóa học, có 96,8% học viên hoàn thiện xong các tiêu chí về chuẩn đầu ra, có 68 học viên xếp hạng bằng giỏi.
Tại buổi lễ, Ban Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân đã cho bằng tốt nghiệp và quyết định phong cấp bậc hàm cho các học viên khóa D47.
Cũng tại Hà Nội.
Sáng nay, Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 gồm 13 đơn vị thuộc khối hậu cần, tài chính, Bệnh viện Công an Nhân dân.
Tổ chức lễ ký giao ước thi đua thực hiện phong trào phụ nữ công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Tại hội nghị, Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 5 đã thông qua quy chế tổ chức và hoạt động của cụm, đề ra các chỉ tiêu cụ thể để thực hiện.
Việc tổ chức ký kết giao ước thi đua sẽ tạo điều kiện giúp các phong trào thi đua của hội được thực hiện toàn diện, chuyên sâu, phù hợp theo đặc thù chức năng nhiệm vụ của các đơn vị.
Qua đó tạo động lực, khuyến khích các hội viên nâng cao ý thức trách nhiệm, tự rèn luyện, tu dưỡng theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để xây dựng người phụ nữ công an nhân dân có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, có sức khỏe, tri thức, kỹ năng nghề nghiệp.
Tự tin, tự trọng, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo, có nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ, xây dựng gia đình hạnh phúc, bền vững.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Trong chuỗi hoạt động chào mừng 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát quản lý trại giam tại tỉnh Quảng Trị.
Cụm công tác Đảng, công tác quần chúng số 4, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục và trường giáo dưỡng.
Bộ Công an đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ thông qua các hội thi.
Đây không chỉ tạo cơ hội để mỗi một cán bộ chiến sĩ có thể giao lưu học hỏi về phong trào văn hóa văn nghệ.
Mà còn là dịp để giáo dục truyền thống, tạo sự đoàn kết, thống nhất, động viên nhau phấn đấu trong công tác tại từng đơn vị.
Cuộc thi cán bộ hội phụ nữ duyên dáng tài năng được tổ chức bằng hình thức sân khấu hóa với 3 phần.
Chúng tôi là cán bộ hội, cán bộ hiểu biết, cán bộ hội tài năng đều được các thí sinh nắm chắc về nội dung.
Có sự đầu tư và đặc biệt là thể hiện được vẻ đẹp duyên dáng của những bông hồng thép của lực lượng cảnh sát trại giam, giỏi việc nước, đảm việc nhà. Em muốn nhắn gửi đến cho tất cả các chị em phụ nữ là phụ nữ chúng ta đó là những bông hồng thép trên chiến trường, là môi trường cảnh sát trại giam, là muốn đem đến cho tất cả mọi người cái tinh thần là bất khuất.
Việc nước, đảm việc nhà. Với các tiểu phẩm đầy ý nghĩa như Xin hãy tin em của đơn vị trường giáo dưỡng số 3.
Bài thuyết trình Mãi mãi tuổi 20 của đơn vị trại giam Đồng Sơn.
Tiết mục múa của đơn vị nhà nghỉ dưỡng Hải Đăng về mẹ suốt.
Mỗi tiểu phẩm, bài thuyết trình là một câu chuyện kể về sự hy sinh của những nữ anh hùng.
Và những câu chuyện rất đời thường của các chị em phụ nữ trong môi trường quản lý, giáo dục phạm nhân.
Qua cái tác phẩm mà Hồng Vân truyền tải trong hội thi hôm nay.
Thì mọi người đều.
Hun đúc thêm cho mình cái tinh thần tự hào của dân tộc.
Để có thể tiếp tục cố gắng, tiếp tục cống hiến và phấn đấu học tập một cách trọn vẹn hơn.
Để tiếp tục cống hiến cho công việc của mình nhiều hơn và làm giàu cho quốc gia.
Cái hoạt động này không những chỉ nhằm cái mục đích là tạo cái sân chơi.
Không những là tạo cái không khí thi đua sôi nổi ở các đơn vị.
Nhưng cái mục tiêu lớn nhất của chúng tôi là giáo dục truyền thống.
Cũng như là tạo cho cán bộ chiến.
Sĩ cái niềm tin phấn khởi để thi đua hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ chính trị.
Là quản lý, giáo dục, cảm hóa những người phạm tội.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng và Nhà nước.
Giao là bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn trại giam trong giai đoạn hiện nay.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng cụm các trại giam khu vực miền Trung.
Cũng đã diễn ra trong không khí sôi nổi, vui tươi và thu hút sự theo dõi của đông đảo khán giả.
Nội dung của hội diễn bám sát tình yêu quê hương đất.
Nước, với Đảng, với Bác Hồ, đối với các anh hùng liệt sĩ, lực lượng công an và người chiến sĩ cảnh sát trại giam.
Sự sôi nổi của cuộc thi và thông điệp của nội dung chương trình.
Đã góp phần làm cho khán giả hiểu hơn, thông cảm hơn với những chiến sĩ cảnh sát trại giam.
Những người đã và đang miệt mài khơi gợi tính thiện trong những cuộc đời lầm lỗi đang chấp hành án tại trại giam.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải cho các đội thi và các thí sinh xuất sắc.